Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Brunei Darussalam ngày 28 tháng 8 tại thủ đô Bandar Seri Begawan.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Brunei Darussalam.
Diễn đàn đã thu hút khoảng 250 doanh nghiệp của hai nước đến tham dự.
Thông báo trước cộng đồng doanh nghiệp hai nước một số nét chính về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Quy mô kim ngạch thương mại, kết quả thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI của Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ, Việt Nam đang nỗ lực đạt mức tăng trưởng 6,7% trong năm 2016 theo đúng kế hoạch.
Việt Nam là nền kinh tế mở với quy mô thương mại lớn hơn Indonesia, Philippines và đang tiệm cận mức của Malaysia, Thái Lan.
Kim ngạch thương mại giai đoạn 2011-2015 tăng bình quân khoảng 15%, đạt 330 tỷ đô la Mỹ năm 2015. Định hướng đến năm 2020 đạt khoảng 600 tỷ đô la Mỹ.
việt nam đã thu hút hơn hai trăm chín mươi ba doanh nghiệp
93 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI với khoảng 21.700 dự án từ 116 quốc gia và vùng lãnh thổ và đã giải ngân được 148 tỷ đô la Mỹ.
Về định hướng phát triển thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Brunei Darussalam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Việt Nam rất coi trọng và đánh giá cao các dự án đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp Brunei Darussalam tại Việt Nam.
Hai bên tăng cường hợp tác trong nông nghiệp chất lượng cao, dầu khí, phát triển hạ tầng giao thông theo hình thức PPP.
Việt Nam có nhu cầu và có thể tạo điều kiện để các doanh nghiệp Brunei hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam cùng phát triển như năng lượng, dầu khí, tài chính, bất động sản, du lịch nghỉ dưỡng, phát triển hạ tầng, vân vân.
Về lĩnh vực thương mại, dư địa hợp tác vẫn còn rất lớn. Chúng tôi mong muốn xuất khẩu các sản phẩm nông sản, thủy sản, điện tử, hàng tiêu dùng nhiều hơn nữa sang Brunei và nhập khẩu các sản phẩm hóa dầu từ Brunei để phục vụ cho nhu cầu kinh tế của Việt Nam.
về lĩnh vực thương mại dư địa hợp tác vẫn còn rất lớn
Và Bộ trưởng Công thương Việt Nam Trần Tuấn Anh đã thay mặt chính phủ hai nước ký biên bản ghi nhớ.
Về tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế giữa Bộ Ngoại giao và Thương mại Brunei Darussalam và Bộ Công Thương Việt Nam.